Là Huỳnh Thị Tâm, Nguyễn Thị Cẩm Tú, con gái chị Tâm và Nguyễn Thị Ngọc Thạnh tiến hành pha trộn hóa chất để sản xuất phân bón lá hiệu DH05.
Đến 15 h 30 phút cùng ngày thì vụ nổ lớn xảy ra tại xưởng sản xuất đã làm chết 3 công nhân trên, 5 người dân ở các nhà xung quanh bị thương.
Vụ nổ cũng làm sập hoàn toàn nhà xưởng và hư hỏng 86 căn nhà khác.